Mâu thuẫn bằng đánh nhau thì là việc không nên.
Vì chúng ta là con người văn minh mà.
Thì mình là người lớn thì mình phải can thiệp.
Thế thôi. Và chị nghĩ rằng là mọi cái thì đều không nên giải quyết bằng bạo lực.
Bạo lực là không phải là những cái mà ứng xử của phụ nữ.
Do áp lực cuộc sống, nhiều gia đình đã thiếu đi sự quan tâm cần thiết đến con cái.
Đây chính là nguyên nhân chính dẫn đến những lỗi lầm, manh động của không ít thanh thiếu niên đang tuổi phát triển.
Sự cam chịu của nạn nhân.
Ngại va chạm của những người chứng kiến góp phần khiến cho nạn bạo lực học đường trở nên gia tăng.
Nó không chỉ làm tổn thương những người trong cuộc mà còn khiến cho xã hội cảm thấy bất an.
Vậy còn bạn, nếu chứng kiến một vụ nữ sinh đánh nhau hội đồng, bạn sẽ làm gì?